Và các cái doanh nghiệp đầu tư nước ngoài khi người ta định đầu tư đến địa phương nào thì bao giờ cái chỉ số PCI cũng là một cái chỉ số có tính chất dẫn đường. Người ta tham khảo rất kỹ các cái chỉ số này để người ta định hướng cái đầu tư kinh doanh. Cho nên khi người ta trên lựa chọn đầu tư một địa phương thì không chỉ những cái thuận lợi của cái nguồn nhân lực hay là của cơ sở hạ tầng hay là của vị trí địa lý mà người ta còn chọn đến cái chất lượng điều hành PCI. Và thật ra cái yếu tố về PCI chính là yếu tố đảm bảo cái sự phát triển bền vững nhất của các cái doanh nghiệp.
Kết quả xếp hạng BCI hàng năm được tổng hợp từ kết quả điều tra với sự tham gia của khoảng 10.000 doanh nghiệp dân doanh.
Và trên 1.500 doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài nhằm đánh giá môi trường kinh doanh.
Chất lượng điều hành kinh tế và nỗ lực cải cách hành chính của chính quyền các tỉnh.
thành phố của Việt Nam.
Qua đó thúc đẩy sự phát triển của khu vực kinh tế tư nhân trong nước.
Các chuyên gia kinh tế nước ngoài đánh giá cao về phương pháp luận và kết quả PCI trong 10 năm qua của Việt Nam dựa trên 10 tiêu chí.
Chi phí gia nhập thị trường thấp.
Tiếp cận đất đai dễ dàng và sử dụng đất ổn định.
Môi trường kinh doanh minh bạch và thông tin kinh doanh công khai.
4. Chi phí không chính thức thấp. 5.
Thời gian thanh tra, kiểm tra và thực hiện các quy định thủ tục hành chính nhanh chóng.
Môi trường cạnh tranh bình đẳng.
Lãnh đạo tỉnh năng động, sáng tạo trong giải quyết vấn đề cho doanh nghiệp.
Dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp phát triển chất lượng cao.
Chính sách đào tạo lao động tốt.
Thủ tục giải quyết tranh chấp công bằng, hiệu quả.
Năm 2005, 42 trên 63 tỉnh thành phố đã được đánh giá.
Và đến năm 2007, tất cả các địa phương trên cả nước được đưa vào đánh giá xếp hạng PCI hàng năm.
Các nhà nghiên cứu kinh tế, các nhà lãnh đạo chính quyền địa phương và các nhà quản lý doanh nghiệp đều cho rằng.
BCI là một công cụ hữu hiệu giúp doanh nghiệp, các nhà hoạch định chính sách.
cũng như các nhà hệ thống chính quyền địa phương
Đánh giá khả năng và hiệu quả điều hành nền kinh tế của chính quyền cấp tỉnh.
Và xác định lĩnh vực cần cải thiện.
Đồng thời chỉ ra cách thức nâng cao chất lượng điều hành.
Thúc đẩy phát triển kinh tế và xã hội.
Và quan trọng nhất là doanh nghiệp sử dụng BCI để quyết định sẽ đầu tư vào đâu.
Tôi cho rằng là đây là một cái phương pháp rất là khoa học.
Và cái PCI ấy, là qua hơn 10 năm triển khai thì nó cần khẳng định được.
Đây chính là một cái biện pháp để đánh giá khá chính xác.
Về cái việc điều hành nền kinh tế của địa phương.
Cái năng lực cạnh tranh của chính quyền.
Trong cái việc điều hành nền kinh tế, trong cái việc phát triển cộng đồng.
Tiến sĩ Võ Duy Khương, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Là người dành nhiều tâm huyết, nghiên cứu và áp dụng bộ tiêu chí BCI.
Phù hợp với tình hình phát triển kinh tế, xã hội của thành phố.
Và trên hành trình 10 năm, Việt Nam triển khai công bố chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Đà Nẵng giữ vị trí quán quân 6 lần và xuất sắc duy trì vị trí đứng đầu nhiều năm liền.
Thành phố Đà Nẵng thật.
Sự đã giữ một vị thế quan trọng trong đánh giá chỉ số PCI của cả nước.
Vậy, đâu là bài học kinh nghiệm có thể nhìn từ Đà Nẵng?
Đối với thành phố Đà Nẵng, ngay từ những năm đầu tiên tham gia PCI.
Môi trường đầu tư kinh doanh đã được cộng đồng doanh nghiệp thành phố đánh giá khá tốt.
Thể hiện qua kết quả xếp hạng BCI với vị trí thứ hai từ.

2007, sau Bình Dương đứng ở vị trí dẫn đầu.
Năm 2008, BCI Đà Nẵng đã đánh dấu bước đột phá.
Nắm giữ vị trí số 1 và tiếp tục dẫn đầu toàn quốc vào các năm 2009 và 2010.
3 năm này có thể nói là thời kỳ nỗ lực mạnh mẽ nhất.
Trong cải thiện môi trường đầu tư và thu hút đầu tư của Đà Nẵng.
Tuy nhiên, việc duy trì vị thế dẫn đầu BCI.
Là một thử thách lớn đối với thành phố.
Trong sự cạnh tranh vươn lên quyết liệt của các tỉnh thành cả nước.
Và Đà Nẵng đã không thể vượt qua thử thách đó.
Trong 2 năm 2011 và 2012.
BCI Đà Nẵng đã tụt hạng về vị trí.
Cũng như điểm số xếp thứ 5 vào 2011 và thứ 12 vào năm.
2012. Nguyên.
Nhân của sự giảm sút đó.
Một phần do sự khủng hoảng kinh tế thế giới.
Mặt khác, thành phố đã nhận rõ.
Sự năng động, tiên phong của chính quyền.
và dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp còn yếu.
Hầu hết các cái doanh nghiệp khi mà người ta được phỏng vấn.
Thì người ta đều nói rằng là.
Cái chi phí không chính thức này luôn luôn tồn tại.
Và đây là một cái điểm rất là khó đối với doanh nghiệp.
Thì ở Đà Nẵng cũng vậy.
Cái chỉ tiêu này là cũng đi từ.
Cái điểm khá xuống lần cái điểm trung bình.
Và cái tiêu chí thứ ba đó.
Là tiêu chí về cạnh tranh bình đẳng.
Thì tiêu chí này Đà Nẵng rất là yếu.
Ở năm 2013 thì.
Cái số điểm của tiêu chí này mức trung bình thôi.
Để đưa Đà Nẵng trở lại top đầu bảng xếp hạng BCI.
Thành phố đã tổ chức các cuộc hội thảo.
Để tìm ra nguyên nhân và giải pháp.
Khắc phục.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng đã quyết định.
Chọn năm 2014 là năm doanh nghiệp.
Và đã đưa ra những giải pháp.
Có tính chất sáng tạo hơn.
Và quyết liệt hơn.
So với chủ trương của Trung ương.
Thành phố đã vận dụng thành công.
Chủ trương của Trung ương.
Theo hoàn cảnh địa phương.
Ví như việc thực hiện quyết định số 58.
Của Thủ tướng về thành lập.
Quỹ tín dụng bảo lãnh cho doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa với sự góp vốn.
Từ ngân sách nhà nước, doanh nghiệp.
Và ngân hàng thương mại.
Tuy nhiên, khi vận động.
Thì ngân hàng thương mại không đóng góp.
Và doanh nghiệp thì đang gặp khó khăn.
Về vốn nên doanh nghiệp.
cũng chỉ đóng góp ở một mức độ nào đấy.
Vì vậy, Hội đồng Nhân dân thành phố.
Đã quyết định bổ sung.
Nguồn vốn ngân sách.
Để thành lập quỹ này.
Và đã bảo lãnh tín dụng.
Vừa hỗ trợ cho vay hơn 60 doanh nghiệp.
Gặp khó khăn.
Riêng năm 2015, thành phố.
Đã bổ sung 418,2 tỷ đồng.
Cho quỹ này để tạo điều kiện.
Cho những doanh nghiệp có tiềm năng.
Vượt qua thách thức và phát triển ổn định.
Những năm qua.
Chỉ số PCI của thành phố Đà Nẵng.
Chỉ số cạnh tranh, năng lực cạnh tranh của cấp tỉnh.
Của thành phố Đà Nẵng đã được khẳng định.
Bằng cách là 3 năm liên tiếp.
Dẫn đầu chỉ số PCI của cả nước.
Điều đó nó nói lên rằng là thành phố.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Đã không ngừng cải thiện.
Quan hệ môi trường đầu tư.
Của doanh nghiệp và chừng mực nào đó.
Đã làm cho doanh nghiệp.
Cảm thấy hài lòng và cảm thấy yên tâm.
Khi đầu tư ở thành phố Đà Nẵng.
Về dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp.
Thành phố đã giao trách nhiệm.
Cho các cơ sở ngành thực hiện.
Tổ chức kết nối cung cầu.
Giữa doanh nghiệp có hàng hóa.
Doanh nghiệp cần mua nguyên liệu trên địa bàn.
Và các tỉnh miền Trung để giải quyết.
Tiêu thụ sản phẩm, không để doanh nghiệp.
Phải ứ đọng sản phẩm.
Cải cách thủ.
Tục hành chính liên quan doanh nghiệp.
Nhằm xây dựng môi trường kinh doanh.
Đầu tư thông thoáng cũng được xem là.
Bước đi đột phá của thành phố.
Trong nhiều năm qua.
Theo đó, thành phố luôn hướng đến mục tiêu.
Cụ thể như hướng dẫn.
Thủ tục hành chính một lần.
Cụ thể, rõ ràng, đầy đủ.
Không có thái độ thờ ư.
Đối với doanh nghiệp, đảm bảo doanh nghiệp.
Chỉ đi lại một lần để nộp hồ sơ.
Không để doanh nghiệp đi lại.
Quá một lần nhận kết quả giải quyết.
Thủ tục hành chính.
Xử lý nghiêm các cơ quan.
Đơn vị và cá nhân vi phạm.
Trong giải quyết thủ tục hành chính.
Cho tổ chức cá nhân theo quy định.
Công khai kết quả xử lý.
Các tập thể cá nhân vi phạm.
Để doanh nghiệp, hiệp hội doanh nghiệp.
Được biết trên cổng thông tin điện tử.
Ngoài ra, thành phố.
Cũng tạo sự hỗ trợ về thông tin.
Tức là công khai hóa chủ trương.
Chính sách của thành phố.
Minh bạch các hỗ trợ trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng và cổng thông tin điện tử.
Của thành phố.
Để tạo cho doanh nghiệp có cơ hội.
Bình đẳng với nhau trong việc nắm thông tin.
Để thực hiện chủ trương. Đà Nẵng nhận thức được rằng là cái việc rằng là đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin giúp.
Cho cái tổ chức công dân là tiếp cận các cái dịch vụ công của các cơ quan nhà nước để phục vụ cho cải cách hành chính. Và thứ hai nữa rằng là cái việc đẩy mạnh ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin nhằm mục đích là để phát triển công nghiệp công nghệ thông tin, làm cho ngành công nghệ thông tin trở thành một cái ngành kinh tế kỹ thuật quan trọng để thúc đẩy và phát triển kinh tế xã hội của thành phố. Bài học kinh nghiệm của thành phố Đà Nẵng.
Khi tham gia BCI.
Đó là sự quyết tâm vào cuộc.
và đồng hành cùng doanh nghiệp.
Của chính quyền thành phố và các cấp.
Ý thức trách nhiệm cao của người đứng đầu.
Của các cơ quan, đơn vị.
Và sự tham gia tích cực của cộng đồng doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp.
Đã ý thức đầy đủ.
Về những cơ hội và thách thức.
Khi Việt Nam tham gia các hiệp định thương mại.
Trong 10 cái chỉ số đó thì.
Có 4 cái chỉ số mà Đà Nẵng.
Đã tập trung phát triển vượt trội đó.
Đó là cái chi phí.
Gia nhập thị trường.
Thứ hai là tính minh bạch.
Của các chính sách.
Cái thứ ba là.
Sự năng động và tiên phong.
Của lãnh đạo.
Thứ tư là cái chất lượng đào tạo.
Lao động của Đà Nẵng.
Thì đó là bốn cái chỉ số mà chúng tôi thấy là.
Trong nhiều năm.
Là Đà Nẵng đã duy trì được.
Và càng ngày càng có.
Có cái sự tiến bộ hơn.
Cho nên góp phần vào cái chuyện là.
Vissai của Đà Nẵng là ở trong cái top đầu.
Nói là Đà Nẵng đã hình thành.
Nên một cái nền tảng.
Về quản trị chính quyền địa phương.
Tôi nghĩ là rất là tốt.
Và một trong những yếu tố rất là quan trọng.
Của cái nền tảng đó chính là.
Sự nhất quán, thứ hai là sự phát triển.
Của Đà Nẵng tôi nghĩ là nó dựa trên.
Một cái triết lý quản lý.
Tôi nghĩ là rất là hiện đại.
Theo cái hướng là một cái.
Chính quyền thân thiện, một cái.
Chính quyền vì dân.
Một cái môi trường kinh doanh.
Đáng để thực hiện kinh doanh nhất.
Trong những năm tới.
BCI sẽ tiếp tục là diễn đàn.
Hữu ích cho nhà nước và doanh nghiệp.
Đối thoại, cải cách.
Vì một môi trường kinh doanh thuận lợi hơn.
Đặc biệt khi Việt Nam.
Đang đứng trước cơ hội và thách thức.
Khi tham gia các hiệp định thương mại.
Như AFTA, TPP, AIC.
Các tiêu chí, mục tiêu.
Chỉ số đánh giá của BCI.
Cũng sẽ có những điều chỉnh.
Thay đổi phù hợp với các công ước.
Hiệp định quốc tế và nâng tầm.
Chất lượng vai trò của chính phủ.
Địa phương và doanh nghiệp.
Đối với sự phát triển kinh tế.
Xã hội của đất nước.
ở những hướng đi ở những giải pháp
Đưa ra cái yêu cầu là VCCI và các hiệp hội doanh nghiệp phải tiến hành.
Những cuộc điều tra xã hội học thường xuyên.
Cái sự đánh giá, sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Đối với chất lượng thực hiện công vụ của các cơ quan chính quyền.
Mà tôi nghĩ là cái chương trình hành động của chính phủ trong thời gian tới không chỉ.

Cái giải pháp mà còn quan trọng là cái cơ chế.
Kiểm soát, cơ chế thúc đẩy và dùng cái đánh giá của người dân và doanh nghiệp, dùng cái.
Áp lực của người dân và doanh nghiệp để tạo nên sự thay đổi của chính quyền là một cái công nghệ từ PCI mà đã được áp dụng rộng rãi hiện nay.
Tác động của BCI đến thời điểm này.
Đã cho thấy.
Đây thực sự là một động lực.
Tạo ra sự thay đổi.
Cải cách từ dưới lên.
Đồng thời là tiếng nói đại diện.
Cho nhu cầu, hy vọng và mong mỏi.
Của cộng đồng doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Tại Việt Nam.
Truyền tải trực tiếp và mạnh mẽ tiếng nói này.
Đến các nhà hoạch định chính sách.
Ở cả cấp trung ương và địa phương.
Bên cạnh đó.
Cũng nâng cao nhận thức đúng đắn.
Của người dân về vai trò, động lực.
Của doanh nghiệp đối với sự phát triển.
Kinh tế, xã hội của đất nước.